Tại Đà Nẵng, Ban Dân vận Thành ủy đã tổ chức hội nghị tổng kết 30 năm thực hiện chỉ thị số 51 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 6 về giúp đỡ Hội Người mù Việt Nam.
Được thành lập vào ngày 10 tháng 1 năm 1997, đến nay Hội Người mù thành phố có 7 quận huyện hội, 4 đơn vị trực thuộc với 682 hội viên.
Thực hiện chỉ thị 51, các quận ủy, huyện ủy xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện, đồng thời phát động các phong trào chăm sóc giúp đỡ người mù trên địa bàn.
Đến nay, toàn thành phố đã tổ chức được 53 lớp dạy nghề làm chổi đót, chăn nuôi, trồng trọt, đan mây tre, thủ công mỹ nghệ, hỗ trợ sinh kế cho gần 1.300 lượt người, sửa chữa và làm mới 77 ngôi nhà cho những hộ mù nghèo ở nhà tạm bợ với tổng số tiền gần 3,5 tỷ đồng, giúp hàng nghìn lượt người mù vay vốn làm kinh tế tại Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Đà Nẵng với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.